Năm qua, thì công tác giáo dục lịch sử, truyền thống văn hóa dân tộc nói chung và lịch sử văn hóa của mảnh đất cố đô Hoa Lư Ninh Bình nói riêng.
Thông qua các hoạt động ngoại khóa ở các cơ sở giáo dục đã góp phần tích cực vào việc bồi dưỡng tư tưởng.
Khởi dậy niềm tự hào dân tộc, tình yêu quê hương đất nước cho thế hệ trẻ.
Và đồng thời hiện thực hóa mục tiêu giáo dục toàn diện và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực của tỉnh.
Thực hiện thông tư số 32 năm 2018 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ban hành chương trình giáo dục phổ thông mới để bồi đắp tình yêu với lịch sử nước nhà.
Tại các cấp học, giáo viên đã thường xuyên đổi mới phương pháp dạy, ứng dụng công nghệ thông tin vào bài giảng.
Đưa ra những hình ảnh sinh động gắn với mỗi sự kiện để giúp các em dễ hiểu, dễ nhớ và hứng thú hơn.
Để cho là nâng cao cái tinh thần dân tộc cũng như là cái lòng yêu nước của tất cả các bạn.
Thì trong quá trình giảng dạy là tôi cũng có đổi mới phương pháp.
Tôi đã vận dụng cái phương pháp giáo dục STEM vào trong bộ môn lịch sử.
Bây giờ các thầy cô đổi mới qua các phương pháp dạy học như dạy trên slide và cho học sinh đi trải nghiệm thực tế.
Thì bọn em cảm thấy yêu thích môn lịch sử hơn và cảm thấy hứng thú về môn lịch sử nhiều hơn ạ.
Ninh Bình, nơi có hàng nghìn di tích lịch sử, danh lam thắng cảnh, là nguồn tư liệu quý giá để học sinh đến tham quan tìm hiểu.
Qua đó giúp các em bồi đắp thêm những kiến thức về lịch sử.
Cũng như tìm hiểu về những giá trị văn hóa truyền thống của quê hương.
Đất nước. Qua những trải nghiệm thực tế như thế, em càng thêm yêu quý và hiểu thêm cái truyền thống văn hóa ở địa phương em.
Bản thân em thì cũng đã từng có những cái bài thuyết trình bằng tiếng Anh cho các bạn trong trường.
Cũng như là những du khách nước ngoài để hiểu thêm về văn hóa Việt Nam.
Xã hội ngày càng phát triển hiện đại, các em học sinh ít có điều kiện để tham gia hiểu biết.
Về những giá trị văn hóa truyền thống của cha ông ta, nhất là đối với các em học sinh ở thành thị.
Do đó, việc thường xuyên tổ chức các hoạt động ngoại khóa, rèn luyện kỹ năng sống.
Đã giúp học sinh hiểu hơn về những giá trị truyền thống của dân tộc ta, được các bậc phụ huynh đồng lòng ủng hộ.
Chúng tôi vẫn tiếp tục chỉ đạo là các cơ sở giáo dục, rồi các phòng giáo dục đào tạo.
Vẫn tiếp tục phối hợp chặt chẽ với bảo tàng, với thư viện tỉnh, tổ chức tuyên truyền những cái giá trị văn hóa cốt lõi.
Về các cái di tích lịch sử, danh lam thắng cảnh tại Ninh Bình.
Có thể thấy những hoạt động mà các nhà trường tổ chức trong thời gian qua đã giúp học sinh hiểu thêm.
Về những giá trị văn hóa truyền thống lịch sử của dân tộc, tạo nên động lực nhân lên tình yêu quê hương đất nước cho các em.